Hạn xâm nhập mặn đang diễn ra gay gắt ở Long An để giảm thiệt hại đến mức thấp nhất cho hàng chục ngàn diện tích đất sản xuất nông nghiệp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An và nhân dân đang tổ chức đắp đập tạm tại các rạch sông lớn để đưa nước vào đồng ruộng cứu hàng ngàn diện tích đất.
Ranh giới độ mặn 4 gram một lít đã xâm nhập sâu trên sông Vàm Cỏ Tây và Vàm Cỏ Đông, cách cửa sông hơn 87 km.
Ranh giới độ mặn 1 gam 1 lít xâm nhập sâu ở hai sông trên hơn 110 km để giảm tổn thất ở mức thấp nhất cho khoảng 13.000 ha lúa đông xuân và hơn 11.000 ha cây ăn trái tại các địa phương.
ubnd tỉnh long an và nhân dân đang chung tay dồn sức tiến hành đắp đập tạm tại các kênh thủy lợi cấp một nối với các sông chính và tổ chức bơm nước qua nhiều cấp